Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa giao Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Xây dựng, Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Phải công khai quyết định pháp lý về đầu tư và sử dụng đất của những dự án nhà ở đã được phê duyệt.
Nhưng có vi phạm pháp luật đất đai, không đủ điều kiện chuyển nhượng quyền sử dụng đất, bán nhà ở.
Sở Tài nguyên Môi trường, Sở Xây dựng, Sở Kế hoạch Đầu tư phải có trách nhiệm công khai văn bản.
Quyết định, xác định hành vi vi phạm pháp luật về đất đai, đầu tư, xây dựng của chủ đầu tư dự án nhà ở nếu có.
Tại trụ sở cơ quan và trên cổng thông tin điện tử.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân tp Hcm còn yêu cầu các sở này công khai dự án kinh doanh nhà ở.
Dự án đủ điều kiện chuyển nhượng quyền sử dụng đất, bán nhà ở và dự án đủ điều kiện kinh doanh bất động sản hình thành trong tương lai.
Khi người dân yêu cầu, Sở Quy hoạch Kiến trúc, Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Xây dựng, Sở Kế hoạch và Đầu tư có trách nhiệm cung cấp thông tin.
Ủy ban nhân dân cấp quận huyện phải kiểm tra đến Ủy ban nhân dân cấp xã để niêm yết tại trụ sở các thông tin trên.